Dài. Giờ cao điểm, xe máy chiếm hết phần đường BRT nên buýt nhanh hoạt động không hiệu quả, trong khi ô tô lấn làn là bị phạt ngay.
BRT chỉ hiệu quả và đúng là buýt nhanh khi đường đủ rộng và hệ thống đường sắt đô thị tương đối hoàn thiện.
Thực tế cho thấy hiệu quả đã không như kỳ vọng, nếu như không muốn nói là còn gây nhiều hệ lụy.
Hạ tầng đường bộ dọc theo tuyến buýt nhanh BRT 01 từ Cát Linh về Yên Nghĩa đã bị quá tải.
Như tương tự nhưng di chuyển nhanh hơn, tiện lợi hơn nên việc duy trì BRT có thể sẽ không còn thu hút được hành khách.
Cư dân mạng cho rằng việc các cơ quan chức năng cần thẳng thắn nhìn nhận, đánh giá lại hiệu quả thực chất của tuyến buýt nhanh là cần thiết.
Từ đó có cơ sở để có những điều chỉnh phù hợp, tránh ủn tắc và nguy cơ tai nạn giao thông.
Theo chuyên gia giao thông tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, BRT hoạt động không hiệu quả là điều không ai mong muốn.
Đối với một dự án thử nghiệm, đúng là cần có thời gian để đánh giá.
Tuy nhiên, với tuyến BRT 01, Hà Nội hoạt động 4-5 năm không hiệu quả hoặc hiệu quả thấp thì cần phải có giải pháp để bố trí lại cho phù hợp.
Ở nước ta đường hẹp, giao thông công cộng chưa đáp ứng được nhu cầu đi lại hàng ngày.
Người dân vẫn phải sử dụng phương tiện cá nhân là chủ yếu, nên việc dành đường ưu tiên cho xe buýt nhanh không thể đem lại hiệu quả như kỳ vọng.
Thành phố Hà Nội cần có đánh giá và đưa ra giải pháp xử lý bất cập của BRT.
Theo đó có thể nghiên cứu bỏ làn ưu tiên.
BRT, bố trí buýt nhanh hoạt động như buýt thường, đồng thời nên phân làn cho ô tô và xe máy riêng biệt để thuận tiện cho việc đi lại của người dân.
Tiến sĩ Trần Hữu Minh, Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng cho rằng hiện nay BRT 01 đang đạt khoảng 1.000 khách một làn giờ cao điểm.
Chỉ nhỉnh hơn một làn ô tô trong đô thị, nhưng chỉ bằng một nửa khi khai thác bằng xe máy.
Nếu để tuyến BRT như hiện nay, nó chỉ là một loại xe buýt thường.
Không phải là xe buýt nhanh như mong đợi.
Không nên duy trì như hiện nay mà buộc phải thực hiện một trong hai hướng hoặc là chuyển thành buýt thường.
Đó là bất đắc dĩ mà không ai muốn, mà chúng ta cần có lộ trình và hướng cụ thể để khắc phục những bất cập hiện nay.
Đối với xe buýt nhanh về trung chuyển, về làn, về kết nối, về chia sẻ thông tin, về tích hợp thẻ.
Để đưa BRT này lên một tầm cao mới với chất lượng dịch vụ khác hẳn xe buýt thường.
Cũng có nhiều ý kiến cư dân.
Dân mạng cho rằng nên khuyến khích sử dụng giao thông công cộng.
Bộ và Sở Giao thông nên nghiên cứu kỹ các phương án giao thông phù hợp để phương tiện công cộng ngày càng được yêu mến hơn.
Các phương tiện công cộng phải được ưu tiên trên mặt đường, được chạy thông qua các điểm ùn tắc.
Thì mới thu hút được nhiều người sử dụng.
Cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm các phương tiện cá nhân cản trở xe buýt nhanh.
Nếu vẫn duy trì tuyến riêng cho loại phương tiện này.
Riêng đối với thành phố Hà Nội phải có lộ trình cụ thể, rõ ràng.
Hoặc là bỏ làn đường ưu tiên dành cho xe buýt nhanh.
Hoặc có phương án để nâng cấp, khai thác cơ sở hạ tầng phù hợp.
Cùng các chính sách cụ thể để BRT thực sự là xe buýt nhanh.
Thay vì lãng phí và khai thác với nhiều bất cập như hiện nay.
Có nên duy trì tuyến đường riêng dành cho xe buýt nhanh ở thành phố Hà Nội?
Hay cần có sự điều chỉnh khai thác phù hợp hơn, hạn chế ùn tắc giao thông?
Và lãng phí cơ sở hạ tầng.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về vấn đề này?
Hãy chia sẻ và tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.